Hiện nay nhiều địa phương phía Nam mỗi ngày tiếp nhận một lượng lớn người trở về quê.
Như tại An Giang, tiếp nhận hàng ngàn người từ các thành phố và các tỉnh di chuyển tự phát trở về.
Và trước tình hình trên, lực lượng công an từ tỉnh đến cơ sở đã kịp thời tham mưu đề xuất các giải pháp.
Dốc toàn lực để tiếp nhận và đưa bà con trở về địa phương an toàn.
Sau đây là ghi nhận của nhóm phóng viên tại thành phố Long Xuyên.
Tại trường Đại học An Giang và hơn 20 điểm trường của thành phố Long Xuyên.
Đèn vẫn được thắp sáng suốt đêm. Công tác phối hợp giữa các lực lượng luôn sát sao, chặt chẽ.
Tất cả đều đồng lòng, dốc sức vì nhiệm vụ chung để những đồng hương xa quê được trở về nhà một cách an toàn nhất.

đèn vẫn được thắp sáng suốt đêm công tác phối hợp giữa các lực lượng luôn sát sao chặt chẽ

tất cả đều đồng lòng dốc sức vì nhiệm vụ chung để tính toán và có phương án cách ly thích hợp

Quê, động viên họ thêm nghị lực, tích cực, nghiêm chỉnh chấp hành tốt các quy định phòng.
Chống dịch tại các khu tạm cách ly cũng như sau khi đi về địa phương.
Theo số liệu thống kê đến hết ngày 5 tháng 10, đã có trên 35.000 người dân từ các tỉnh.
Thành phố về đến An Giang và bà con cũng đã được nhanh chóng sắp xếp hỗ trợ về địa phương.
Cách ly theo đúng quy định. Với lực lượng công an nói riêng và lực lượng chống dịch toàn tỉnh nói.
Chung thì việc đảm bảo an ninh an toàn cho bà con không chỉ là nhiệm vụ phải làm mà còn chính là.
Cái tình, cái nghĩa đồng bào.